Khi người hâm mộ cả nước rộn ràng ăn mừng chiến thắng của đội tuyển bóng đá quốc gia.
Thì cũng có những hành vi quá khích gây mất an toàn cho người xung quanh.
Hôm nay, Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính 22 đối tượng.
Về hành vi đốt pháo trên địa bàn sau trận chung kết.
Cụ thể trong đêm 15 rạng sáng 16 tháng 12, sau khi đội tuyển bóng đá Việt Nam đoạt chức vô địch AFF Cup 2018.
Một số đối tượng quá khích, đốt pháo, gây mất an ninh trật tự tại một số khu vực.
Qua tuần tra, lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã phát hiện, bắt giữ 22 đối tượng đốt pháo.
Sau khi làm việc, các đối tượng đều thừa nhận hành vi của mình là sai trái và cam kết không tái phạm.
Nên công an thành phố Biên Hòa đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.